Biết vị khách này có biểu hiện hơi lạ, nhưng làm nghề dịch vụ nên tôi không nhìn bề ngoài của khách.
Tôi cũng chỉ nghi ngờ đối tượng này là thanh niên cờ bạc hay nghiện ngập gì đó.
Để kiểm chứng vị khách này có tiền hay không, anh Mạnh đã chở đến một cây xăng cách nhà khoảng 1 km để đổ xăng, với mục đích hỏi tiền của khách trước.
Tuy nhiên, khi đến đổ xăng, nhân viên cây xăng thông báo công an vừa thông tin có một phạm nhân trốn trại đang quanh quẩn ở khu vực xã Hà Đông.
Khi phát hiện vị khách trong xe taxi có đặc điểm như thông báo.
Anh Mạnh đã phối hợp với nhân viên cây xăng kéo dài thời gian đổ xăng để công an đến.
Cũng theo anh Mạnh, đối tượng cướp taxi đi được khoảng 2 km, đến địa bàn giáp danh xã Hải Lĩnh, huyện Hà Trung thì bỏ xe lại ven đường rồi vào rừng lẩn trốn.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Thanh Hóa khuyến cáo người dân khu vực huyện Hà Trung và các địa bàn lân cận chú ý cảnh giác.
Đề phòng đối tượng trộm cắp, cướp tài sản, phương tiện trên đường chạy trốn.
Nghi bị rượt đuổi, hai thanh niên phóng nhanh khiến 5 người thương vong.
Sáng nay ngày 3 tháng 4, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang điều tra vụ hai nam thanh niên nghi bị truy đuổi.
Phóng xe nhanh gây tai nạn khiến hai người chết, ba người bị thương.
Theo đó, khoảng 20 h 30 phút tối ngày 2 tháng 4, Bùi Văn Kiệt, 16 tuổi, quê ở An Giang và Trần Công Nhật, 16 tuổi, quê ở Thừa Thiên Huế.
chở nhau bảng xe máy biển số sáu mươi bảy g một tám mươi chín nghìn năm trăm chín mươi sáu
Chạy với tốc độ rất nhanh trên đường Hai Bà Trưng, hướng từ trung tâm y tế thành phố Dĩ An ra đường Trần Hưng Đạo.
Khi đến giao lộ với đường Nguyễn Bính, phường Đông Hòa, thành phố Di An.
Thì va chạm với xe máy biển số 36M2 4331 chở ba người đang băng qua đường là bà Nguyễn Thị Ngọc Hiền, 50 tuổi, quê An Giang.
Bà Nguyễn Thị Liên, 41 tuổi, quê Tiền Giang và cháu gái 3 tuổi của bà Liên.
Cú tông kinh hoàng đã làm năm nạn nhân ngã xuống đường văng xa nhiều mét.
Hậu quả, Bùi Văn Kiệt chết tại chỗ, bà Liên chết tại bệnh viện, ba người còn lại bị thương rất nặng được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, hai xe máy nằm cách xa gần 20 mét, nhiều mảnh vỡ văng tràn lan.
Người dân cho hay họ thấy hai thanh niên này dường như bị một nhóm người khác truy đuổi trên đường.
Nhận tin báo, công an thành phố Di An đã tới khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để làm rõ vụ việc.
Ngay trong đêm, công an đã vào cuộc để xác định nhóm đối tượng truy đuổi hai thanh niên và tiến hành mời về làm việc.
Hiện công an đang tiếp tục truy xét, điều tra làm rõ vụ việc này.
Đối tượng sát hại cụ bà nhặt ve chai khai gì?
Sáng nay ngày 3 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tổ chức buổi gặp gỡ với một số cơ quan báo chí.
Để thông tin về một số vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra trên địa bàn.
Thượng tá Nguyễn Minh Nhật, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra trên địa bàn huyện Phú Giáo, đối tượng dùng thủ đoạn rất tàn nhẫn.
Theo đó, dạng sáng ngày 30 tháng 3, một người đàn ông đi vào khu vực khu dân cư ít người qua lại.
Đã tá hỏa phát hiện thi thể bà M, 75 tuổi, nằm bên vệ đường với nhiều vết đâm.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Bình Dương nhanh chóng phân công lực lượng.
Tổ chức phối hợp với các đơn vị có liên quan khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tiến hành truy xét đối tượng gây án.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng xác định đối tượng gây án là Nguyễn Minh Hoàng, sinh năm 2005.
Tại cơ quan công an, Hoàng.
Khai do không có tiền tiêu xài nên chuẩn bị hung khí trong người để đi cướp.
Khi thấy bà M đang bới thùng rác tìm ve chai, Hoàng đi tới gần, chọn thời cơ rồi ra tay tàn ác.
Khi bà M la lên vì bị tấn công và thấy có xe phía trước sáng đèn, thế nên Hoàng đã bỏ chạy.
Nguyên nhân khiến 4 người chết, 7 người bị thương ở Quảng Ninh.
Sáng ngày 3 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh thông tin ban đầu về sự cố cháy khí metan.
Xảy ra tại gương lò XV 5 140 số 2.
Phân xưởng đào lò 2, công ty than thống nhất tại thành phố Cẩm Phả, thuộc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Thông tin cho biết, vụ việc xảy ra vào khoảng 0 giờ 20 phút sáng nay ngày 3 tháng 4.
Tại khu vực trên đã xảy ra vụ nổ.
Bước đầu xác định do cháy khí metan. Khu vực xảy ra sự cố là lò đào, có diện tích là 23 m2, chống thép SVP 27.
bước trống năm m trên vi đã đào được hai trăm bốn mươi m trên thiết kế là ba trăm tám mươi m
40 m trên thiết kế là 380 m.
Tai nạn đã khiến 4 công nhân tử vong gồm Trần Văn Bảo, sinh năm 1989, trú tại xã Lục Hồng, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Nguyễn Thành Luân, sinh năm 1987, quê huyện Đoan Hùng, Phú Thọ.
Tạ Văn Nhâm, sinh năm 1990, quê thành phố Phổ Yên, Thái Nguyên.
Và Lê Văn Huyên, sinh năm 1991, quê huyện Hòa An, Cao Bằng.
Ngoài ra, còn có 7 công nhân khác bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi xảy ra sự cố.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ, cứu nạn và giải quyết vụ việc.
Đến 3 giờ 15 phút cùng ngày, công tác cứu nạn đã kết thúc.
Bốn nạn nhân xấu số đã được chính quyền địa phương, công ty than Thống Nhất phối hợp với gia đình tổ chức lo hậu sự.
Cũng trong sáng nay, tổ công tác Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghiêm Xuân Cường dẫn đầu.
Đã đến chia buồn, trao hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân tử vong và thăm, động viên những người bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Cụ thể, với nạn nhân tử vong, tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ ban đầu 20 triệu đồng một người.
Tập đoàn TKV hỗ trợ 20 triệu đồng một người và Công đoàn TKV hỗ trợ 20 triệu đồng một người.
Các nạn nhân bị thương bước đầu nhận hỗ trợ 5 triệu đồng một người.
Bắt băng trộm xe máy bằng cách độc lạ.
Ngày 3 tháng 4, Công an quận 12 tp Hcm đang tạm giữ Trịnh Hoài Trung, 36 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Và bảy người khác để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là nhóm trộm cắp xe máy tại trường học, bệnh viện, trung cư.
Bằng thủ đoạn đi xe máy đến các địa điểm trên rồi đánh cháo biển số sang các xe máy khác.
Có giá trị cao hơn để qua mắt nhân viên bảo vệ rồi lấy ra ngoài.
Trong đó, ông Trung là người trực tiếp đi cháo biển số, đổi xe.
Còn Vũ Tô Hiệu, 45 tuổi, ngụ quận Bình Tân và Võ Thị Nhỡ, 51 tuổi, quê Long An.
Phụ trách đường dây tiêu thụ.
Năm đối tượng còn lại vận chuyển xe sang biên giới Campuchia.
Theo chỉ đạo của bà Nhỡ và ông Hiệu.
Qua đấu tranh, ông Trung khai nhận tại quận 12 vào năm 2021.
Đối tượng này cùng đồng bọn thực hiện một vụ tráo đổi xe máy tại phường Thanh Lộc 1.
Vụ tráo đổi ba xe máy tại phường Tân Thới Nhất và một vụ tráo đổi một xe tại phường Trung Mỹ Tây.
Từ đầu năm 2024 đến nay, băng của ông Trung thực hiện hai vụ tráo đổi thành công.
Năm xe máy tại phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, một vụ hai xe tại huyện Hóc Môn.
Và một vụ một xe tại quận Gò Vấp.
Công an quận 12 khuyến cáo người gửi xe tại khu vực có bảo vệ.
Người trông coi hoặc có camera giám sát, vị trí dễ quan sát, không bị khuất tầm nhìn.
Lực lượng bảo vệ, người giữ xe cần chú ý, đối chiếu thẻ xe hoặc vé khi cho xe ra.
Thường xuyên tuần tra, kịp thời phát hiện đối tượng khả nghi lảng vảng.
Trong bãi xe thực hiện hành vi trộm cắp, đánh cháo tài sản.